Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị vừa tuyên bố quan hệ giữa Nga và Trung Quốc là vững như bàn thạch.
Và miễn nhiễm trước các thay đổi trong môi trường quốc tế.
Phát biểu hôm 25 tháng 12, ông Vương Nghị khẳng định tất cả các nỗ lực từ bên ngoài.
Nhằm gieo rắc bất hòa giữa Nga và Trung Quốc đều sẽ rơi vào vô vọng.
Diễn văn của Ngoại trưởng Vương Nghị tại hội nghị về tình hình quốc tế và quan hệ đối ngoại của Trung Quốc.
Còn nêu rằng mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Bắc Kinh và Moscow đã trưởng thành hơn và kiên cường hơn trong năm qua.
Ông Vương Nghị cho biết thêm, Trung Quốc và Nga đã ủng hộ lẫn nhau một cách vững chắc trong việc nêu cao lợi ích cốt lõi của nhau.
Mỹ đã không thành công trong nỗ lực thuyết phục Trung Quốc tham gia các lệnh trừng phạt quốc tế chống lại Nga trong xung đột với Ukraine.
Theo Ngoại trưởng Vương Nghị, thương mại song phương giữa Nga và Trung Quốc đang tiệm cận mục tiêu 200 tỷ đô la Mỹ với tốc độ nhanh hơn.
Quy mô thương mại giữa hai nước bằng đồng nội tệ của mỗi nước cũng đã và đang mở rộng.